Vừa qua đã xảy ra hiện tượng sạt trượt đối với nhiều diện tích đất cây trồng gần khu vực hồ bùn thải đuôi quặng của nhà máy tuyển công ty nhôm Đắk Nông TKV thuộc thôn Quảng Bình, xã Nghĩa Thắng, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Tình trạng này xảy ra khi mưa lớn kéo dài, gây thiệt hại về kinh tế cho bà con nơi đây và khiến cho bà con vô cùng lo lắng.
Thực tế hiện trường xác định có khoảng hơn 5.000 m hai đất canh tác và cây trồng của người dân bị ảnh hưởng.
Trong đó có khoảng hơn 2.000 m hai bị sạt trượt nghiêm trọng, có nơi có độ chênh lệch khoảng 2 mét, diện tích còn lại xuất hiện nhiều vết nứt kéo dài có bề rộng từ 7 đến 10 cm.
Sạt trượt đất khiến toàn bộ diện tích hồ tiêu, cà phê và cao su của người dân bị thiệt hại. Do alumin là mà múc hồ cho nên là mưa làm chấn động cho đất, cho nên là mưa đất mới sạt lở. Chứ từ ngày xưa đến nay là không có một cái sạt lở nào hết. Người dân thôn Quảng Bình và chính quyền địa phương cho biết, từ khi hồ chứa bùn thải.